Thưa quý vị, Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá thành công hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy.
Bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 14 kg ma túy tổng hợp, heroin cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Vàng A Tùng ở huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép 14 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng liên quan là Nguyễn Minh Phong và Nguyễn Thanh Tùng đều trú tại Bình Dương.
Tiếp đó, lực lượng công an triệt phá thêm một đường dây ma túy, bắt giữ 5 đối tượng, trong đó Phạm Văn Tú là người cầm đầu.
Đã móc nối với một số đối tượng người Lào để mua ma túy. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các chuyên án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử đối với Lê Trung Nguyên Khôi.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Khí hóa lỏng Đồng Tháp về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng chức vụ quyền hạn và quy định về việc chi lương thưởng đối với hình thức hoạt động của công ty cổ phần.
Khôi đã chỉ đạo cán bộ cấp dưới làm thủ tục ký duyệt ủy nhiệm chi để chi lương thưởng cho bản thân không đúng quy định.
Chiếm đoạt của công ty số tiền là 3,95 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Trung Nguyên Khôi 16 năm tù về tội tham ô tài sản.
Đồng thời cấm đảm nhận chức vụ 3 năm sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ Nhan Thành Long.
Đối tượng bắn súng gây thương tích cho người khác rồi bỏ trốn.
Sự việc xảy ra vào ngày 18 tháng 5, do có mâu thuẫn về việc đỗ xe, Long và Tý xô xát.
Trong lúc giằng co, Long dùng súng bắn đạn cao su vào người Tý khiến nạn nhân ngã gục rồi bỏ trốn.
Đến ngày hôm qua, phát hiện đối tượng xuất hiện tại bến xe khách trung tâm thành phố Lào Cai.
Các tổ công tác đã áp sát và yêu cầu đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang hoàn thiện hồ sơ, thủ tục.
Để bàn giao cho công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra. Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Kim Bom Jae, quốc tịch Hàn.
Thức việc đào tạo nghề lái xe. Sau đó bà Hòa làm chứng từ thanh toán và ông Ngoạn ký duyệt chi tổng số tiền là 826,5 triệu đồng. Thưa quý vị, vào sáng ngày 23 tháng 5, Bộ Thông tin Truyền thông đã tổ chức hội thảo.
Cung cấp thông tin về phòng chống tác hại của thuốc lá.
Tham dự hội thảo có ông Hồ Hồng Hải, Phó Vụ trưởng Vụ Pháp chế, Bộ Thông tin Truyền thông.
Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Lãnh đạo Quỹ phòng chống tác hại thuốc lá, Bộ Y tế cùng các báo cáo viên và cơ quan thông tấn báo chí.
Bên cạnh những chia sẻ về tác hại của thuốc lá, hội thảo còn cung cấp các thông tin về tình.
Hình sử dụng, mục tiêu giảm tỷ lệ sử dụng thuốc lá, các chính sách ưu tiên trong hoạt động phòng chống.
Tác hại thuốc lá, sự cần thiết tăng thuế thuốc và tác động của tăng thuế thuốc lá đối với sức khỏe và kinh tế.
Cũng theo Tổ chức Y tế Thế giới, không nên thực hiện thí điểm thuốc lá đun nóng dẫn đến khó có thể kiểm soát được.
Các sản phẩm tương tự. Thuốc lá điện tử, thuốc lá đun nóng là sản phẩm gây nghiện, gây hại cho sức khỏe.
Việc cho phép thêm thuốc lá mới không phù hợp với các nguyên tắc giảm cung giảm cầu của Công ước khung.
Về kiểm soát thuốc lá, chiến lược quốc gia về phòng chống tác hại thuốc lá và luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Thực hiện tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2023 với chủ đề tăng cường xây dựng quy trình.
Biện pháp làm việc an toàn và cải thiện điều kiện lao động, giảm căng thẳng tại nơi làm việc.
Trong thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã tích cực triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Nhằm nâng cao an toàn vệ sinh lao động tại chính nơi làm việc.
Vâng ạ, với cách nghĩ và cách làm mới, các cấp công đoàn trong Công an Nhân dân đã chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Đặc biệt là tại những đơn vị sản xuất quân trang phục vụ lực lượng công an, công tác đảm bảo vệ sinh an toàn lao động càng được chú trọng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại công ty 19 tháng 5 của Bộ Công an.
Ngày hè nắng nóng, phân xưởng 2, công ty 19 tháng 5, Bộ Công an.
Công nhân vẫn đang tích cực sản xuất với hệ thống quạt máy hiện đại, cái nắng nóng phần nào đã giảm bớt tại công xưởng.
Đặc biệt, ngoài bữa ăn ca, công đoàn còn tổ chức mua sữa, nước giải khát, bồi dưỡng cho đoàn viên trong những ngày nắng nóng.
Trong năm hè nào cũng vậy, đoàn viên công đoàn cũng có tổ chức vào mùa hè, tổ chức phát sữa cho anh chị em đoàn viên công đoàn trực tiếp sản xuất.
Đấy là nguồn động lực to lớn đối với đoàn viên để thúc đẩy sản xuất. Với gần 1.200.
Cán bộ chiến sĩ công nhân viên đóng trên cả ba miền Bắc, Trung, Nam, công ty 19 tháng 5 đã luôn quan tâm đến công tác vệ sinh an toàn lao động cho người lao động.
Thường xuyên tập huấn chuyên môn, đảm bảo thực hiện nghiêm quy trình an toàn vệ sinh lao động, cải thiện điều kiện lao động, giảm căng thẳng tại nơi làm việc.
Cũng như thường xuyên quan tâm động viên thăm hỏi những gia đình công đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Bản thân tôi cũng là một đoàn viên người lao động rất là lâu năm.
Tại công ty thì bản thân tôi cũng cảm nhận được rất nhiều sự thay đổi về mọi mặt, từ nhà xưởng, cơ sở sản xuất, môi trường làm việc đến những thay đổi trang thiết bị máy móc.
Trước đây thì ở trong công nhân mà làm việc trong nhà xưởng đấy thì nhiệt độ trong xưởng này có thể là cao hơn nhiệt độ ngoài trời, bởi vì nắng nóng do những cái nhiệt của những máy móc nó tạo.
Tỏa ra đấy. Nhưng hiện nay thì về cơ sở vật chất, về tất cả mọi mặt thì cũng đã được thay đổi rất là rõ rệt.
Thời gian gần đây, cùng với sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, cơ sở vật chất công ty 19 tháng 5 được từng bước đầu tư hiện đại.
Hệ thống máy may điện tử thay thế máy cơ đã góp phần hiệu quả giảm tiếng ồn.
Một số máy chuyên dùng ngành may, máy dập khuy kim loại liên hoàn, máy phun, vẽ sơn tự động dùng cho ngành kim khí từng bước được hiện đại hóa.
Giảm tối đa công nhân lao động ở những công đoạn có nguy cơ tai nạn lao động cao.
Dây chuyền máy móc của chúng tôi trước kia coi như sản xuất bằng thủ công và trải qua rất nhiều cái công đoạn và cái nguy cơ trong lao động là cũng tiềm ẩn là khá cao.
Nhưng mà sau khi được đầu tư thì cái dây chuyền đó đã coi như giảm thiểu cái nguy cơ tai nạn rất nhiều cho người lao động.
Cái thứ hai là mang lại cái hiệu quả kinh tế, năng suất lao động cũng rất cao.
Thứ ba là cái sản phẩm nó sẽ tinh xảo và đẹp hơn.
Cùng với sự đầu tư về máy móc, nhà xưởng hiện đại cũng đang dần được hoàn thiện để sớm đưa vào sản xuất.
Với quy mô rộng lớn, những nhà xưởng hiện đại sẽ tạo cảnh quan môi trường làm việc xanh, thoáng mát.
Đây cũng là điều kiện để người lao động tích cực tham gia sản xuất, nâng cao năng suất.
Vào sáng ngày 23 tháng 5, tàu huấn luyện Thích Kế Quang của Hải quân Trung Quốc đã có chuyến thăm xã giao thành phố Đà Nẵng.
Trong khuôn khổ hợp tác song phương.
Giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc, từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 25 tháng 5, tàu huấn luyện Thích Kế Quang của Hải quân Trung Quốc có chuyến thăm xã giao đến thành phố Đà Nẵng.
Tàu gồm có 476 sĩ quan, thủy thủ Hải quân Trung Quốc do Thiếu tướng Tô Dần Sinh, Chính ủy Học viện Tàu thuyền Đại Liên, Hải quân Trung Quốc làm trưởng đoàn.
Trong chương trình chuyến thăm tại Đà Nẵng, đoàn tàu huấn luyện Thích Kế Quang sẽ thăm xã giao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố, thăm và giao lưu với Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân và tham quan thành phố Đà Nẵng.
Chuyến thăm góp phần củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị giữa hai nước nói chung và quan hệ giữa lực lượng hai quân hai nước nói.